Thưa quý vị, các đồng chí và các bạn, hàng năm, các chiến sĩ cảnh sát hình sự luôn phải tiếp nhận và giải quyết những vụ án hình sự đặc biệt nghiêm trọng.
Một trong những biểu hiện cụ thể của sự nghiêm trọng đó là hành vi gây án của kẻ phạm tội rất dã man mà nguyên nhân gây án có khi chỉ vì những ham muốn nhất thời.
Vì vậy, phá án không chỉ là nhiệm vụ mà còn là lương tâm của người chiến sĩ hình sự.
Quý vị và các đồng chí hãy dõi theo hành trình phá án của các trinh sát trong chương trình ngày hôm nay.

Khoảng 15 h ngày 12 tháng 6 năm 2013, Công an huyện Lộc Ninh, tỉnh Bình Phước nhận được tin báo.
Tại tròi coi dãy tiêu thuộc ấp 8 xã Lộc An, có xác một người phụ nữ trên sàn gỗ trong tư thế nằm úp.
Trên người có rất nhiều vết đâm.
Khám nghiệm hiện trường, các chiến sĩ công an phát hiện xung quanh nạn nhân có rất nhiều vết máu đã khô.
Đồ đạc quần áo của nạn nhân bị rớt vung vãi trên.
Phản gỗ vào dưới đất. Nạn nhân được xác định ngay là bà Võ Thị Beo, nhà ấp Thành An 3, xã Thành Thới Thuận, huyện Vĩnh Xuyên, tỉnh Sóc Trăng.
Hung thủ đã bỏ trốn nhưng y cũng để lại khá nhiều dấu vết.
Cũng từ đây một cuộc truy tìm hung thủ do các chiến sĩ thuộc các đơn vị nghiệp vụ công an tỉnh Bình Phước thực hiện đã bắt đầu. Ngay khi.
Quá đau khổ trước sự ra đi bất ngờ của người thân và hết sức phẫn nộ trước sự dã man của hung thủ.
Sau khi nhận tin báo về vụ việc, được sự chỉ đạo của lãnh đạo đơn vị.
Đội Cảnh sát điều tra tội phạm về trật tự xã hội đã phối hợp với công an xã Lộc An.
Tiến hành khoanh vùng cái phạm vi của hiện trường, tổ chức lực lượng bảo vệ cái hiện trường.
Đảm bảo là hiện trường không có bị xáo trộn, không có bị.
Mất mát các cái dấu vết cũng như vật chứng để lại để công tác khám nghiệm hiện trường đạt kết quả.
Bà Võ Thị Beo sinh năm 1957, có hộ khẩu thường trú tại ấp Thành An 3.
Xã Thành Thới Thuận, huyện Vĩnh Xuyên, tỉnh Sóc Trăng.
bà beo được gia đình ông trần văn lập sinh năm một nghìn chín trăm tám mươi
Ngụ ấp 1B, xã Lộc Tấn, huyện Lộc Ninh, thuê để trông coi và chăm sóc vườn tiêu của gia đình.
Bà Beo bắt đầu làm việc cho gia đình ông Lập từ đầu năm 2013.
Được biết từ trước đến giờ bà Beo sống hòa nhã, không gây thù chuốc oán với ai.
Cũng không làm gì ngoài việc làm rẫy, nên nguyên nhân của vụ án mạng có thể không phải từ một mâu thuẫn xã hội nào.
Tất cả vẫn còn rất mập mờ.
những dấu vết để lại trên tử thi cho thấy nạn nhân bị nhiều nhát dao đâm vào ngực trúng tim phổi gây mất máu nhiều và dẫn đến tử vong
ông lập là người đầu tiên phát hiện nạn nhân khi vào thăm dãy tiêu
Nên là và kể cả cái mối quan hệ của nạn nhân. Những dấu vết để lại trên tử thi cho thấy nạn nhân bị nhiều nhát dao đâm vào ngực, trúng tim phổi, gây mất máu nhiều và dẫn đến tử vong.
Ông Lập là người đầu tiên phát hiện nạn nhân khi vào thăm dãy tiêu.
Đã lập tức thông báo với chính quyền địa phương. Chiều hôm đó là mùng 5 là tôi vào, tôi thăm vườn là tôi có đưa kêu bà ấy là tính là đi mua đồ về để cúng hôm mùng 5 thì tôi thấy cái hiện trường là như vậy thì tôi thấy rất là sợ mà tôi thấy hoảng hốt, mà tôi xuống thì kêu vợ chồng ông Tư ở dưới đó lên, thì vợ chồng ông Tư lên thì ông Tư.
Quá trình xác minh thì được biết là nạn nhân là hàng ngày có đeo một sợi dây chuyền vàng 18 carat, đồng thời sử dụng hai điện thoại di động.
Nhưng quá trình kiểm tra lại tài sản thì không phát hiện các cái loại tài sản trên, thì bước đầu xác định tính chất của cái vụ án là cái vụ giết người cướp tài sản.
Ấp 8 xã Lộc An, vùng quê vốn yên tĩnh lâu nay của huyện Lộc Ninh, bỗng bị xáo động.
Người dân trong ấp cảm thấy hoang mang, lo sợ khi biết tin về vụ giết người dã man.
Vụ án kinh hoàng đã thu hút sự quan tâm cũng như nỗi bức xúc của người dân trên địa bàn và ảnh hưởng không nhỏ đến tình hình an ninh trật tự nói chung.
Xét tính chất đặc biệt nguy hiểm của vụ án và trước sự bức xúc tột cùng của người dân ở một vùng quê yên bình từ trước đến nay.
Trách nhiệm phải phá nhanh vụ án, sớm bắt được hung thủ chịu tội trước pháp luật.
Đặt nặng lên vai lực lượng công an.
Ngay sau khi khám nghiệm hiện trường và tiến hành điều tra ban đầu.
Đội cảnh sát điều tra tội phạm về trật tự xã hội công an huyện Lộc Ninh tiến hành họp khẩn cấp nhằm đánh giá tình hình và xác định hướng điều tra của vụ án.
Bao quanh khu vực xảy ra vụ án mạng là những nương rẫy trồng tiêu và cao su của người dân.
Hết sức vắng vẻ, ít người qua lại.
Vì thế việc điều tra phá án phải bắt đầu xuất phát từ những dấu vết hung thủ gây án để lại tại hiện trường.
Và các thông tin thu thập được từ nhiều hướng. Nhưng cái chết của bà rất chi là thương tâm, bởi vì tiền bạc không có, con người làm thuê.
Làm bà là họ đã nghĩ bà nhiều tiền nên đã giết bà thôi. Bà bảo trong mình bà là khi nào cũng có 50 triệu. Thì lãnh đạo công an huyện cũng đã trên cơ sở phân tích đánh giá tình hình thì nhận định là nạn nhân có cái đối tượng gây án có cái mối quan hệ với nạn nhân, với lý do là nạn nhân này thường xuyên sinh sống một mình và là cái riêng cái rẫy của ông Lạp ở tại ấp 8 xã Lộc An thì cái nơi nó cũng rất là hẻo lánh, ít người qua lại.
Cho nên là nhận định là đối tượng sẽ có mối quan hệ quen biết với nạn nhân.
Trước cái thông tin về cái tài liệu như vậy thì chúng tôi tiến hành các cái biện pháp cho lực lượng rà soát các đối tượng ở trên địa bàn.
Thì qua rà soát thì nổi lên một cái đối tượng hộ khẩu tại Gò Quao của Kiên Giang, cũng là người làm thuê làm mướn ở tại ấp 8 xã Lộc.
Ngay sau đó, các trinh sát điều tra viên giỏi có kinh nghiệm điều tra và phá nhiều vụ án nghiêm trọng của công an Lộc Ninh được phân công làm nhiều mũi công tác.
Một tổ điều tra viên phối hợp với phòng kỹ thuật hình sự tiếp tục khám nghiệm thu thập các dấu vết tại hiện trường.
Một mũi trinh sát được cử đi xác minh các mối quan hệ từ những người thân quen của bà Võ Thị Beo.
Một mũi trinh sát khác được cử đi xác minh các thành phần lai vãng vẫn hay đến làm công cho người dân khu vực quanh gia đình nạn nhân sinh sống.
Những tin tức diễn biến dù là nhỏ nhất đều được các trinh sát liên tục báo về cho ban chỉ đạo chuyên án để xin ý kiến thực hiện.